Trong 3 ngày từ 11 đến ngày 13 tháng 6, 235 đại biểu đại diện cho hơn 3.600 đảng viên của các tổ chức cơ sở đảng.
Đã tham dự Đại hội đại biểu Đảng bộ thị xã Cửa Lò lần thứ 6, nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Đây là một trong bốn đảng bộ được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Nghệ An chọn tổ chức đại hội điểm.
Mục tiêu tổng quát nhiệm kỳ 2020-2025, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Đảng bộ thị xã Cửa Lò tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp, huy động và sử dụng hiệu quả.
Mọi nguồn lực xây dựng đô thị du lịch Cửa Lò phát triển toàn diện, là trung tâm du lịch dịch vụ.
Cùng với thành phố Vinh phát triển thành cực tăng trưởng kinh tế trọng điểm của tỉnh.
Đại hội đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ thị xã Cửa Lò khóa 6 gồm 37 đồng chí.
Và bầu đoàn đại biểu tham dự Đại hội Đảng bộ tỉnh Nghệ An lần thứ 19.